Tại thành phố Hải Phòng, Ban Nội chính Trung ương đã khai mạc hội nghị tập huấn nghiệp vụ công tác nội chính.
Phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp cho gần 500 cán bộ, công chức, các ban nội chính tỉnh ủy.
Thành ủy trực thuộc Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Phó trưởng ban thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương chủ trì hội nghị. Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phan Đình Trạc nhấn mạnh, trong tình hình mới, nhiệm vụ đặt.
đồng chí phan đình trạp bí thư trung ương đảng trưởng ban nội chính trung ương
Và cải cách tư pháp, thực hiện chức năng nhiệm vụ của Ban Nội chính Tỉnh ủy.
Thành ủy theo quy định số 04 của Ban Bí thư.
Chương trình tập huấn kéo dài đến hết ngày 25 tháng 4.